Những ngày cuối năm khi Tết ngày càng cận kề, khi mọi người đang vui vẻ nô nức trở về sum vầy bên gia đình.
Thì ngoài kia vẫn còn có những con người đang âm thầm lặng lẽ, nhiệt tâm với công việc của mình.
Đối với riêng họ, những người hy sinh hạnh phúc được ở bên người thân.
Thì niềm vui khi Tết đến đó là bảo vệ sự bình yên trọn vẹn cho bao gia đình khác.
Họ là những cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân.
Hy vọng những hy sinh thầm lặng của các anh sẽ được đền đáp bằng những giờ phút yên vui, hạnh phúc cho nhân dân trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Tết, khi mà ai ai cũng đều mong ước được quây quần bên bữa cơm tất niên cùng gia đình và bạn bè.
Thì những người lính được mệnh danh là quả đấm thép của thủ đô này vẫn hăng say luyện tập.
Bởi lời thề vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Họ nguyện giữ chọn ý chí và quyết tâm để bảo vệ vững chắc an ninh.
Và sự bình yên cho nhân dân.

Để đáp ứng cái yêu cầu đảm bảo an toàn cho nhân dân trong dịp Tết đón xuân. Dự báo tình hình an ninh trước, trong và sau Tết sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Các hoạt động ca nhạc, nghệ thuật, lễ hội diễn ra nhộn nhịp.
Lực lượng cảnh sát cơ động thủ đô đã huy động 100% quân số ứng trực, không để xảy ra bị động, bất ngờ.
Đồng thời làm tốt công tác tuần tra, kiểm soát, phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông 141, công an quận, huyện.
Để phân luồng, điều tiết giao thông, phòng chống đua xe, phục vụ nhân dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Sau khi diễn ra giao thừa thì lực lượng tuần tra kiểm soát có chức năng nhiệm vụ phòng chống tội phạm.
Bởi vì cái này chúng tôi triển khai rất là linh hoạt.
Địa bàn có đua xe trái phép thì phải giải quyết ngay từ đầu đua xe trái phép.
Còn đua xe trái phép không hình thành thì chính lực lượng này cũng là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì vậy cho nên vừa tiết kiệm được lực lượng và vừa phủ kín được địa bàn và đảm bảo hiệu suất công tác cao.
Các chiến sĩ cảnh sát cơ động, lực lượng công an các quận, huyện cũng nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tại thời khắc giao thừa, lực lượng chức năng sẽ huy động toàn bộ quân số đóng tại các chốt.
Trong đó, cảnh sát hình sự là nhân tố chủ lực được cài cắm để không xảy ra tình trạng xô xát, trộm cắp tại các điểm tập trung đông người.
Từng đồng chí cảnh sát khu vực được bố trí xuống các khu phố mà các đồng chí được phụ trách.
Để cùng với cả tổ bảo vệ để đảm bảo an ninh trật tự ở dưới khu phố.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát hình sự cũng là một cái lực lượng chủ lực hóa trang và tuần tra khép kín địa bàn.
Để phòng chống các loại tội phạm và đặc biệt là kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp tàng trữ.
Kinh doanh buôn bán cũng như vận chuyển và đốt pháo nổ.
Về lực lượng cảnh sát trật tự của công an phường thì ngoài cái việc mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng làm tốt công tác tuyên truyền, nhắc nhở các hộ kinh doanh.
Chấp hành tốt các cái đường lối chủ trương của pháp luật trong cái dịp Tết Nguyên đán.
Cùng với đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy Hà Nội cũng đã tiến hành trực chiến 100.
Thời gian diễn ra Tết Đinh Dậu 2017 nhằm bảo đảm nhiệm vụ công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ quan, đơn vị, cơ sở và địa bàn quản lý phụ trách, đồng thời tăng cường công tác tuyên truyền.
Quán triệt nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, người lao động và nhân dân.
Trong thực hiện luật phòng cháy và chữa cháy, các quy định khác của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Chú trọng các biện pháp phòng ngừa và kỹ năng xử lý, thoát nạn, thoát hiểm khi có cháy nổ xảy ra. Để tăng cường các biện pháp phòng ngừa cháy nổ trong dịp Tết Nguyên đán, phục vụ cho nhân dân đón xuân vui Tết Đinh Dậu, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chủ động đề ra các cái kế hoạch, các cái chuyên đề công tác.
Trong đó đã tăng cường tối đa các lực lượng phương tiện để mà như vậy sẵn sàng thường ứng trực xử lý kịp thời các tình huống cháy nổ có thể xảy ra và phối hợp tốt với các đơn vị cũng như là cấp ủy chính quyền các địa phương để thực hiện cái nhiệm vụ này. Ngoài việc phân công nghỉ Tết luân phiên, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã triển khai.
Trực chiến 100% các đơn vị cơ sở, bảo đảm khi xảy ra cháy, lực lượng tại các cơ sở sẽ có mặt.
Để xử lý một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Ngoài ra, dịp sau Tết, nhằm đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Và nâng cao kiến thức, ý thức, trách nhiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong dịp các hoạt động lễ hội năm hai nghìn mười chín.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã xây dựng và ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện.

cảnh sát phòng cháy cháy hà nội đã xây dựng và ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện